Sau hơn một ngày thảo luận nghiêm túc và trách nhiệm, sáng nay, Hội nghị Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 34 đã bế mạc dưới sự chủ trì của đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Phát biểu bế mạc hội nghị, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đã chỉ rõ 9 nhiệm vụ quan trọng cần phải thực hiện tốt trong năm 2020.
Đặc biệt việc hình thành khu đô thị sáng tạo với yêu cầu đóng góp 30% GDP toàn thành phố.
Về xây dựng kế hoạch 5 năm 2020-2025, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh đến các mục tiêu phát triển kinh tế.
Trong đó chú trọng tăng năng suất lao động, nâng cao năng lực cạnh tranh, đẩy mạnh các mô hình kinh tế chia sẻ, kinh tế số.
Tạo hỗ trợ, tạo điều kiện cho doanh nghiệp phát triển. Đồng thời đề nghị phải có sự thay đổi liên quan đến công tác chuẩn bị đất cho các dự án.
Và tổ chức công tác bồi thường hỗ trợ tái định cư để giảm thiểu những khó khăn hạn chế khi triển khai các dự án phát triển trong 5 năm và 10 năm tới.